Thưa quý vị, theo dự kiến, Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong-un và Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Sẽ lần lượt đến Việt Nam vào ngày hôm nay 26 tháng 2 để tham dự hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Và trong sáng nay, đoàn tàu chở Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un đã đến Việt Nam.
Sau hành trình 60 tiếng từ Bình Nhưỡng.
Theo Global News, vào khoảng 13 giờ ngày 25 tháng 2, tức 1 giờ sáng 26 tháng 2 theo giờ Việt Nam.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã lên chuyên cơ không lực 1 để tới Việt Nam.
Tham dự hội nghị thượng đỉnh lần thứ hai với Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Theo Bộ Ngoại giao Việt Nam, chuyên cơ chở Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Sẽ hạ cánh xuống sân bay Nội Bài, Hà Nội vào tối nay 26 tháng 2.